Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 1944-2019, 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
và kỷ niệm hai mươi năm năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao việt nam hoa kỳ một nghìn chín trăm chín mươi năm hai nghìn hai mươi
Sáng ngày 29 tháng 11, Nhà hát Công an Nhân dân, Bộ Công an đã tổ chức buổi gặp mặt báo chí, công bố vở kịch Duyên Địch.
Tác phẩm Duyên Định có tư tưởng chủ đề mang tính nhân văn nhằm xóa bỏ mọi hận thù chiến tranh, hướng tới hợp tác cùng nhau phát triển.
Với chủ đề về cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước giai đoạn 1972-1975, lấy bối cảnh sinh hoạt của bệnh xá K20 tại Tân Biên, Tây Ninh.
Cùng tình yêu đơn phương của người lính Mỹ và cô y tá Việt Nam, sau khi hòa bình lập lại, họ tìm lại nhau và mong muốn quan hệ hai nước Việt Mỹ sẽ ngày một tốt hơn.
Duyên định đã đưa hai con người họ đến với nhau.
Vở kịch được tái hiện nhằm giáo dục lý tưởng cho các thế hệ trẻ hiểu sâu sắc hơn về những đau thương mất mát mà các thế hệ cha anh đi trước đã phải hy sinh.
Cũng như truyền tải thông điệp đến cho thế giới về những cảnh báo của chiến tranh.
Tác phẩm dự kiến ra mắt vào 20 h ngày 11 tháng 12 năm 2019 tại Nhà hát lớn Hà Nội.